Gần 15.000 ca mắc mới COVID-19, thần tốc phủ mũi 2 vaccine cho người dân.
Bí thư Thành phố Hồ Chí Minh quyết tâm kiểm soát COVID-19 để người dân đón Tết bình yên.
Bắt quả tang một ổ bạc có 5 người dương tính với SARS-CoV-2.
Giám đốc CDC Trung Quốc, Omicron là sự kết hợp giữa Beta và Delta.
Biến thể Omicron xuất hiện triệu chứng mới vào ban đêm.
Chào mừng quý vị đến với kênh YouTube Sức khỏe đời sống.
Vừa rồi là phần điểm tin chính có trong bản tin ngày hôm nay.
Ngoài ra, chương trình còn rất nhiều nội dung đáng chú ý khác.
Mở đầu bản tin, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị tình hình COVID-19 tại Việt Nam trong thời gian qua.
Theo số liệu mới nhất trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Tính từ 16 h ngày chín tháng 12 đến 16 h ngày 10 tháng 12.
Việt Nam ghi nhận 14.839.

Trong đó 20 ca nhập cảnh và 14.819 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 481 ca so với ngày trước đó.
Tại 57 tỉnh thành phố.
Có 8.843 ca trong cộng đồng.
Như vậy, tổng số ca tử vong xếp thứ 32 trên 234 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 12 trên 49.
Xếp thứ năm ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ 6 ASEAN.
Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 9 tháng 12.
Có 1.029.505 liều vaccine phòng covid mười chín được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 130 935 854 liều.
Trong đó tiêm một mũi là 74 550 657 liều.
Tiêm mũi 2 là 56 385 197 liều.
Trước diễn biến dịch phức tạp, Thủ tướng chỉ ra một số nguyên nhân của những tồn tại hạn chế trong thời gian qua.
Theo đó, có nơi có lúc một bộ phận người dân còn lơ là chủ quan, thiếu cảnh giác, thỏa mãn với kết quả đạt được.
Và hiểu chưa đúng về hiệu quả của vaccine.
Sau khi tiêm vẫn có thể nhiễm nhưng giảm lây nhiễm, giảm tăng nặng, giảm tử vong.
Nhất là khi kết hợp và triển khai kịp thời các biện pháp khác.
Chính vì vậy, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu thần tốc hơn nữa trong chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Và bảo đảm thuốc điều trị, chậm nhất là cuối tháng 12 phải cơ bản hoàn thành việc tiêm hai mũi cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đồng thời đẩy mạnh việc tiêm mũi ba.
Tình hình dịch covid mười chín trên cả nước vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Tuy nhiên, các địa phương cũng đang kiểm soát tốt tình hình.
Tại tp hcm cũng vậy.
Chia sẻ trong buổi gặp mặt các cơ quan báo chí tại tp hcm và một số tỉnh phía Nam.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên nêu quyết tâm kiểm soát dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Để người dân có một cái Tết yên bình.
Trong buổi gặp mặt, ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Đại dịch COVID-19 vừa qua đã để lại những khó khăn, hậu quả không thể nói hết bằng lời.
Tuy nhiên, điều đọng lại trong mỗi người là tình dân tộc, nghĩa đồng bào, sự đồng cam cộng khổ, thắt lưng buộc bụng và nhiều nghĩa cử âm thầm lặng lẽ.
Ông cũng bày tỏ, đại dịch khủng khiếp, khốc liệt khiến nhiều người trong số chúng ta không kìm được xúc động khi nhớ lại.
những ngày tháng ấy không giấy mực nào có thể đổi lại
Có thể viết hết, cảm nhận hết.
Người đứng đầu Đảng bộ thành phố thông tin.
Hiện tại dịch COVID-19 trên thế giới, các nước trong khu vực và nước ta còn diễn biến phức tạp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phía Nam, số ca nhiễm, ca nặng và số người tử vong chưa được kéo giảm.
Sáng nay, Thủ tướng đã chủ trì cuộc họp của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 với các tỉnh thành.
Thủ tướng chỉ đạo các địa phương cần sớm đạt chuyển biến về tình hình dịch bệnh, chuẩn bị cho người dân đón Tết bình yên.
Bí thư Tp Hcm dẫn lại.
Để đạt được mục đích nêu trên, ông Nguyễn Văn Nên đề nghị các đơn vị tăng cường thực hiện có hiệu quả.
Nghị định số 128 của Chính phủ và quyết định số 4800 của Bộ Y tế để đạt hiệu quả trên từng địa bàn.
Trong đó, Bí thư Thành ủy Tp hcm nhấn mạnh thuốc điều trị đóng vai trò quan trọng.
Vaccine COVID-19 là chìa khóa, biện pháp 5K và ý thức người dân là biện pháp cực kỳ có ý nghĩa.
Ông Nguyễn Văn Nên phân tích, qua các số liệu thống kê, một dấu hiệu đáng lo về dịch tễ của Tp hcm.
Là hơn 50% ca mắc COVID-19 tử vong thời gian qua chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Trong giai đoạn mở cửa lại các dịch vụ để khôi phục kinh tế, những người này nằm trong nhóm nguy hiểm có nguy cơ cao mắc COVID-19.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm cũng quán triệt hiện tại thành phố cần tập trung thực hiện cả ba mục tiêu.
Là bảo vệ sức khỏe, tính mạng người dân, phục hồi, phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo đời sống nhân dân.
Thành phố cần nỗ lực tối đa để không quay lại tình trạng quá sức chịu đựng hay buộc phải áp dụng các biện pháp khác.
Để phòng chống dịch.
Tiếp tục bản tin, mời quý vị đến với thông tin liên quan tới việc mở cửa trở lại trường học để học sinh đi học trực tiếp.
Tuy đã dần mở cửa trường nhưng mỗi địa phương đang có cách xử lý rất khác nhau khi phát hiện F trong trường học.
Tại Hà Nội, trường có một F, cả trường chuyển sang học trực tuyến.
Cụ thể, có hai trường trung học cơ sở ở Hà Nội vừa đóng cửa, trường trung học cơ sở Chi Thủy, huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
và trường trung học cơ sở Minh Cường, huyện Thường Tín, Hà Nội đã phát hiện học sinh F.
Trường ngay lập tức chuyển sang học trực tuyến.
Trước đó, hướng dẫn liên ngành của Sở Giáo dục Đào tạo và Sở Y tế Hà Nội yêu cầu.
Khi phát hiện F trong trường học thì phong tỏa tạm thời toàn bộ trường, lớp nào ở yên lớp đó.
Thông báo cho toàn thể cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh đang có mặt tại nhà trường.
Thông tin chính xác, không để xảy ra hoang mang lo lắng.
Tách f để cách ly điều trị.
Tiếp tục truy vết, lấy mẫu, cách ly, rút ngọn phạm vi phong tỏa phù hợp với các trường hợp bệnh cụ thể.
Như vậy, cách đóng cửa toàn bộ trường so với quy định chỉ phong tỏa tạm thời khu vực.
Có liên quan tùy thuộc mức độ di chuyển của f.
Cho thấy hai trường nói trên đang áp dụng một cách khá căng.
Làm gián đoạn việc học trực tiếp của cả trường.
Còn tại tp hcm, hướng dẫn của tp hcm khi phát hiện có F trong trường học.
Được đánh giá đúng tinh thần sống chung với dịch bệnh.
Không gây hoảng hốt căng thẳng không cần thiết với quy định.
Tạm ngưng ngay tiết học để vệ sinh khử khuẩn lớp.
Và xét nghiệm kiểm tra toàn bộ học sinh, giáo viên có mặt trong các lớp đó.
F1 và các lớp học khác hoạt động bình thường.
Cũng theo hướng dẫn này, đối với F1 đã tiêm vaccine đủ liều.
hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
thì đi học bình thường nhưng tuân thủ 5K.
Xét nghiệm lại vào ngày thứ ba, thứ bảy.
Và tiếp tục mỗi 7 ngày bằng phương pháp xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Cho đến khi không còn phát hiện f.
Những F1 này cũng cần khai báo sức khỏe mỗi ngày cho nhà trường.
Và xét nghiệm ngay khi có triệu chứng.
Cũng tương tự như Tp hcm.
Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Quảng Nam cho hay.
Khi trường học có f f một.
Quảng Nam chỉ tổ chức cách ly lớp học có ca nhiễm.
Chứ không đóng cửa cả trường.
Liên quan tới tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Liên tiếp những ngày gần đây, Đà Nẵng ghi nhận nhiều ca mắc mới.
Đặc biệt là những ca mắc mới trong cộng đồng.
Theo đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng.
Cho biết trên địa bàn vừa ghi nhận 198 ca covid mười chín.
Trong đó có 81 ca cách ly tạm thời tại nhà.
hai mươi tám ca trong khu phòng tòa
Và 89 ca cộng đồng.
Cụ thể, 89 ca cộng đồng gồm.
Ca lấy mẫu đại diện hộ gia đình phường Hòa Khánh Bắc.
Ca lấy mẫu công nhân công ty Matrix, khu công nghiệp Hòa Khánh.
Một ca lấy mẫu công ty tt.
Một ca đại diện hộ gia đình phường Hòa Minh cùng quận Liên Chiểu.
Bốn ca lấy mẫu hộ gia đình phường Mân Thái.
Một ca lấy mẫu đại diện hộ gia đình phường Nại Hiên Đông cùng quận Sơn Trà.
Một ca lấy mẫu chợ Nại Hiên Đông.
Hai ca lấy mẫu chợ Thanh Vinh, quận Liên Chiểu.
Hai ca tiểu thương chợ Hòa Khánh.
Một ca lấy mẫu nhà hàng quán ăn phường Nại Hiên Đông.
Hai ca lấy mẫu nhà hàng quán ăn phường Hòa Thuận Tây, quận Hải Châu.
Và Vĩnh Trung, quận Thanh Khê.
Ca tự lấy mẫu ở các cơ sở y tế trên địa bàn hoặc test nhanh tại nhà.
Ngành y tế nhận định 175 trên 198 ca mắc mới có khả năng lây cho cộng đồng.
Riêng quận Liên Chiểu có 81 ca.
Hiện toàn thành phố Đà Nẵng có 242 điểm phong tỏa cứng.
Và 18 cơ sở cách ly tập trung.
Tính từ ngày 16 tháng 10 đến nay.
Đà Nẵng ghi nhận 2.385 ca mắc covid mười chín.
Trong đó 128 ca ngoại tỉnh.
Trong diễn biến phức tạp của tình hình dịch covid mười chín.
Cả nước đang căng mình chống dịch.
Vậy mà vừa qua trên địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Tại một tụ điểm đánh bạc gồm 22 đối tượng vừa bị triệt xóa.
Có tới 5 người dương tính với SARS-CoV-2.
Liên quan đến việc triệt xóa tụ điểm đánh bạc ăn tiền.
Xảy ra tại xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá cho biết.
Đang củng cố hồ sơ khởi tố vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đồng thời đã ra quyết định tạm giữ hình sự 4 đối tượng có liên quan.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 12.
Tại tổ 2, ấp Sóc Cung, xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Sạch Giá.
đã tiến hành bắt quả tang tụ điểm đánh bạc.
Với hình thức chơi bài ngầu hầm năm lá ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 22 người.
Trong đó 12 phụ nữ, 6 bộ bài tây gần 100 triệu đồng.
Và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này do Danh Săng.
ngụ ấp Sóc Cung, xã Phi Thông đứng ra tổ chức.
Và thu tiền sâu mỗi ván bài từ 50.000 đến 100.000 đồng.
Các con bạc ăn thua với nhau mỗi ván từ 400 đến 700 nghìn đồng.
Sau khi bị bắt giữ, qua xét nghiệm nhanh 22 người.
thì có 5 người cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện công an thành phố Rạch Giá đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Danh Xăng, Danh Thị Lệ Thủy, Danh Thị Mỹ và Lương Thị Oanh.
Cùng ngụ xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Và tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại.
Theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang thông tin liên quan đến biến thể Omicron.
Mới đây, phát biểu với truyền thông, ông Cao Phúc cho rằng.
Omicron có khả năng thoát miễn dịch mạnh mẽ của biến thể Beta.
Và khả năng lây truyền mạnh mẽ của biến thể Delta.
Ông Cao Phúc, giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Trung Quốc.
Mới đây cho biết biến thể Omicron là sự kết hợp.
Giữa các biến thể Beta và Delta.
Nhưng dù đột biến thế nào thì vẫn là SARS-CoV-2.
Nên vaccine hiện nay vẫn có hiệu quả.
Theo ông, sẽ mất ít nhất 2 tuần để tìm ra mức độ nguy hiểm của biến thể.
Cũng như việc liệu nó có thay thế Delta.
Để trở thành biến thể vượt trội nhất hay không.
Nhưng về mặt virus học, khả năng gây bệnh của virus sẽ yếu đi.
Khi nó cố gắng tồn tại.
Theo ông Cao Phúc, không thể loại trừ khả năng sẽ có nhiều đột biến xảy ra hơn.
Nhưng cho dù virus đột biến thế nào thì vẫn là SARS-CoV-2.
mà các loại vaccine vẫn có thể đối tượng với virus
Vẫn sẽ có hiệu quả, mặc dù hiệu quả giảm sút.
Ông đặc biệt lưu ý, vaccine đóng một vai trò quan trọng.
Trong việc ngăn ngừa các ca bệnh nặng, tử vong và nhập viện.
Dựa trên tình hình hiện tại của đại dịch.
Ông dự đoán Trung Quốc sẽ thực hiện chính sách không COVID-19 năng động.
Ít nhất cho đến cuối mùa xuân năm 2022.
Vì trong thời gian này chắc chắn sẽ có những trường hợp nhập cảnh.
Có thể gây ra sự lây lan trong cộng đồng.
Về việc khi nào đại dịch COVID-19 sẽ kết thúc.
Giám đốc CDC Trung Quốc cho rằng.
Không ai có thể dự đoán được.
Nhưng tỷ lệ tiêm chủng toàn cầu sẽ là yếu tố chính cần phải xem xét.
Ông cũng tiết lộ rằng.
Các nhà chức trách và chuyên gia Trung Quốc đang thảo luận.
Về việc sử dụng các loại vaccine khác nhau làm mũi tiêm nhắc lại.
Vì các nghiên cứu trước đây cho thấy.
Phương pháp này sẽ mang lại hiệu quả bảo vệ tốt hơn.
Theo ông Cao Phúc, với SARS CoV-2.
Cần tỷ lệ tiêm phòng ít nhất 85% để đạt miễn dịch cộng đồng.
Ông nhấn mạnh, điều quan trọng hơn.
Không phụ thuộc vào bao nhiêu người ở Trung Quốc được tiêm phòng.
Mà là bao nhiêu người trên toàn cầu được tiêm phòng.
Để thiết lập khả năng miễn dịch cộng đồng thực sự trên toàn cầu.
Chứ không phải ở một quốc gia cụ thể.
Biến thể Omicron xuất hiện đã làm chao đảo.
Thay đổi nhiều dự tính kế hoạch trên nhiều lĩnh vực.
Các doanh nghiệp du lịch Nam Phi đặt kỳ vọng lớn.
Cho mùa Giáng sinh bội thu.
Tuy nhiên, biến thể Omicron xuất hiện.
Đã khiến nhiều công ty thêm một lần thất bại.
Sự xuất hiện bất ngờ của biến thể Omicron tại Nam Phi.
Khiến cho công ty World Travel and Tour Cape Town.
Nhận hàng loạt yêu cầu hủy dịch vụ.
Lượng đặt phòng của công ty đã bị hủy trong tháng 12.
Con số này là 40% cho tháng 1 năm sau.
Chúng tôi chỉ là doanh nghiệp nhỏ.
Vậy mà mất hơn 63.000 đô la Mỹ chỉ trong thời gian ngắn.
Ông Lucy Harper, giám đốc công ty nói.
Theo ông Tisuwa, giám đốc điều hành.
Hội đồng Kinh doanh Du lịch Nam Phi.
Các công ty lữ hành Nam Phi đã thông báo.
Số tiền hủy dịch vụ vào khoảng 63 triệu đô la Mỹ.
Chưa bao gồm các hãng hàng không, nhà hàng và cơ sở lưu trú.
Ông chia sẻ, số tiền hủy dịch vụ.
Có thể sẽ lên tới 191 triệu đô la Mỹ.
Các chuỗi khách sạn lớn như.
Đang kinh doanh tại Nam Phi.
Cũng thông báo tình trạng hủy phòng hàng loạt.
Từ khách quốc tế.
Trong khi đó, đại diện Toho Sun Hotel.
Công ty sở hữu và điều hành hơn 100 khách sạn.
Trên khắp châu Phi cho biết.
Các sự kiện văn hóa, thể thao và giao thương.
Đã bị hủy bỏ.
Tập đoàn Sun International cho biết.
Nếu lệnh cấm du lịch tiếp tục duy trì.
Hậu quả sẽ càng nghiêm trọng hơn.
Với tình trạng thất nghiệp.
Và đóng cửa kinh doanh gia tăng.
Liên quan tới biến thể mới Omicron.
Thế giới đang chờ đợi dữ liệu.
Để đánh giá mối đe dọa của biến thể Omicron.
Đối với các chỉ số ban đầu rất đáng khích lệ.
Các bác sĩ Nam Phi.
Điều trị cho bệnh nhân bị nhiễm Omicron.
Đã cung cấp những thông tin hữu ích.
Trong đó có một triệu chứng xuất hiện vào ban đêm.
Tùy vào thời gian khác nhau.
Người nhiễm biến chủng mới Omicron.
Của virus sars cov hai.
Có thể có những biểu hiện khác nhau.
Đặc biệt là vào ban đêm.
Kể từ khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Xếp Omicron vào nhóm biến thể gây lo ngại.
Ngày 24 tháng 11.
Nhiều nước đã có phản ứng nhanh chóng và mạnh mẽ.
Như áp dụng lệnh cấm bay từ Nam Phi.
Thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
WHO cho rằng Omicron.
Có nguy cơ tái nhiễm cao.
Nhưng bằng chứng ban đầu ghi nhận.
Biến thể này có khả năng chỉ gây ra.
Các triệu chứng nhẹ so với chủng Delta.
Tuy nhiên, mọi người vẫn phải cảnh giác.
Và phản ứng phù hợp nếu phát hiện ra.
Các dấu hiệu nhiễm biến thể mới.
Chưa có nhiều dữ liệu về các triệu chứng.
Khi mắc biến thể mới.
Nhưng các bác sĩ ở Nam Phi.
Nơi lần đầu tiên phát hiện ra Omicron.
Đã cung cấp những thông tin quan trọng.
Bác sĩ đa khoa Uben Pillay.
Liệt kê các biểu hiện bệnh của người nhiễm Omicron.
Như cảm thấy mệt mỏi, đau nhức cơ thể, ho sốt.
Các dấu hiệu khác có thể xuất hiện.
Là đổ mồ hôi ban đêm.
Khi đó quần áo chăn ga của người bệnh.
Bị ướt đẫm dù họ đang ngủ ở nơi thoáng mát.
Mặc dù triệu chứng này rất hiếm xảy ra.
Nhưng có một số dấu hiệu đáng khích lệ.
Rằng các loại vaccine hiện tại.
Sẽ cung cấp biện pháp bảo vệ.
Chống lại Omicron.
Đặc biệt, các mũi tiêm tăng cường.
Sẽ bổ sung lớp bảo vệ chống lại COVID-19.
Và giảm thiểu mức độ nghiêm trọng.
Dữ liệu thực tế từ Israel và Vương quốc Anh.
Chỉ ra liều tăng cường.
Của một trong những loại vaccine.
Dựa trên công nghệ mRNA.
Được sử dụng rộng rãi.
Làm giảm đáng kể khả năng mắc bệnh SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, mức độ chống lại biến thể Omicron.
Của liều vaccine tăng cường.
Vẫn chưa được xác định.
Theo WHO, tới nay chưa có ca tử vong nào.
Liên quan tới biến thể Omicron.
Tuy nhiên, số ca tăng ngày càng nhanh.
Và lan tới gần 50 nước trên thế giới.
Thưa quý vị, biến thể Omicron.
Tuy là một biến thể có tốc độ lây nhiễm.
Nhanh hơn những biến thể trước đó.
Tuy nhiên, chưa có thể kết luận biến thể này.
Nguy hiểm hơn những biến thể trước đó.
Các nước cũng đang có những biện pháp ứng phó.
Và những hy vọng lạc quan về biến thể mới này.
Trong giai đoạn này, quý vị.
Hãy chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Để đảm bảo sức khỏe.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Những tin tức trên kênh Sức khỏe đời sống.
Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau.